Do tác động của khối không khí lạnh tăng cường lệch đông kết hợp với vùng hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao.
Vì thế trong hôm nay và ngày mai tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ vẫn tiếp tục có mưa rải rác.
Trời rét đậm rét hại với mức nhiệt là từ 11 đến 19 độ, vùng núi cao có nơi xảy ra mưa tuyết, băng giá.
Phải sang đến ngày mùng 10, khi hội tụ gió và không khí lạnh suy yếu thì nền nhiệt độ mới tăng nhẹ trở lại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng phổ biến là rét đậm rét hại trên diện rộng.
Khi mức nhiệt cao nhất trong ngày sẽ không vượt quá mức là 20 độ.
Chỉ một vài nơi thuộc khu vực Tây Bắc có thể cao hơn đôi chút.
Và cũng sang đến ngày mùng 10, khi không khí lạnh suy yếu thì nền nhiệt độ tại đây mới có xu hướng tăng nhẹ.
Quá trình tăng cường trở lại của không khí lạnh cũng gây tăng mưa nhiều hơn đối với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Dự báo cho đêm nay và ngày mai ở đây sẽ có mưa và mưa nhỏ rải rác.
Trời tiếp tục rét.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh.
Và lạnh tại khu vực từ Quảng Bình xuống đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mùng 10 trở đi, không khí lạnh suy yếu thì mưa sẽ giảm, chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi.
Nhưng sương mù sẽ xuất hiện nhiều nhất là tại khu vực ven biển.
Sao đến ngày 11, khu vực này sẽ có nắng trở lại.
Nhiệt độ vì vậy cũng sẽ tăng lên ở mức là 21 hai mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Với khu vực các tỉnh Đà Nẵng xuống đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai, ở phía Bắc từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi có thể xuất hiện mưa rải rác.
Nhiệt độ giảm nhẹ xuống ở mức là 25 hai mươi tám độ.
Sau đó từ ngày mùng 10, toàn vùng chỉ có mưa ở một vài nơi.
Nhiệt độ sẽ quay trở lại ngưỡng là 26 hai 29 độ.
Riêng phía Nam có nơi trên 30 độ.
Vùng cao của Tây Nguyên, trong chiều và tối nay cũng như là chiều tối ngày mùng 10.
Được dự báo sẽ có mưa rông trái mùa, tập trung nhiều tại phần phía nam của khu vực.
Trong cơn rông có thể xuất hiện lốc xoáy và gió giật.
Còn về tình hình nhiệt độ.
Dự báo trong 3 ngày tới, nhiệt độ tại đây là từ 15 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong tối nay và ngày mùng 10 sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Cao nhất ở ngưỡng là từ.
mươi một đến.